Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chiều nay, Cục Đào tạo Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập.
Tháng 1 năm 1974, mùng 6 tháng 1 năm 2024 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự còn có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và địa phương.
Trải qua 50 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục Đào tạo đã phát huy truyền thống vẻ vang.
Không ngừng nỗ lực vươn lên, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Làm tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Những vấn đề chiến lược trong công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ toàn ngành.
Đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân qua các thời kỳ.
Chủ động nghiên cứu, hướng dẫn đổi mới nội dung, chương trình, phương pháp tổ chức đào tạo, phương pháp dạy học của các học viện, trường Công an Nhân dân, đảm bảo chất lượng.
Từ đơn vị với hơn 40 cán bộ trong những ngày đầu thành lập, tổ chức bộ máy của Cục Đào tạo hiện là một trong những đơn vị trực thuộc bộ.
Có tỷ lệ cán bộ có trình độ sau đại học cao, với trên 80% cán bộ khối phòng chức năng có trình độ sau đại học.
Đây là tiềm năng trí tuệ của đơn vị, góp phần quan trọng đáp ứng nhiệm vụ đặt ra trong giai đoạn mới.
Nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân.
Ghi nhận biểu dương những kết quả thành tích mà các thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục Đào tạo đạt được trong 50 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm lãnh đạo chỉ đạo xây dựng cơ quan tham mưu chiến lược trên lĩnh vực giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, nhiệm vụ đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, coi đây là yêu cầu tất yếu, là nhiệm vụ trọng tâm đặt ra cho Cục Đào tạo và các học viện trường Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Khẩn trương tập trung triển khai có hiệu quả đề án về nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đến năm 2030, đáp ứng mục.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại. Cần phải đào tạo cái gì, cần phải bồi dưỡng những cái gì thì hơn ai hết là các đồng chí phải là cái việc đó.
Chúng ta tiếp cận với những cái tiến bộ nhất của khoa học kỹ thuật, công nghệ, áp dụng những cái phương thức, những cái hoạt động tiến bộ nhất công tác của công an, thừa kế cái truyền thống đó để chúng ta đào tạo bồi dưỡng cái đội ngũ cán bộ tinh thông nhất.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng phát huy bề dày truyền thống qua 50 năm.
Xây dựng và trưởng thành, với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tập thể Đảng ủy, lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Cục Đào tạo sẽ tiếp tục thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Cục Đào tạo.
Đây là phần thưởng cao quý của nhà nước, là sự động viên to lớn và ý nghĩa đối với tập thể cán bộ Cục Đào tạo trong sự nghiệp giáo dục và đào tạo trong Công an Nhân dân nói riêng và sự nghiệp xây dựng lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc.
Với sự nỗ lực cố gắng đoàn kết, đồng lòng và tinh thần đổi mới, Cục An ninh Kinh tế sẽ hoàn thành nhiệm vụ trong năm 2024 tốt hơn.
Với những chuyển biến rõ nét, mạnh mẽ hơn.
Đây là yêu cầu của Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khi tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm 2023.
Và triển khai công tác năm 2024 của Cục An ninh Kinh tế vừa được tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội.
2023, Cục An ninh Kinh tế đã bám sát chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thực hiện hiệu quả chức năng tham mưu, phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Ban ngành, đơn vị, địa phương phát huy vai trò của toàn lực lượng an ninh kinh tế, triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh kinh tế, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế của đất nước.
Để tạo chuyển biến rõ nét cho công tác đảm bảo an ninh kinh tế, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục An ninh Kinh tế.
Cần triển khai các giải pháp cụ thể, xác định rõ trách nhiệm của từng cấp lãnh đạo, chỉ huy, nâng cao chất lượng các mặt công tác.
Bên cạnh đó, cần tập trung nắm, kịp thời kiến nghị, xử lý những vấn đề phức tạp về an ninh tài chính, tiền tệ, đầu tư, an ninh năng lượng.
Tiếp tục phát huy vai trò chỉ huy, chỉ đạo hệ lực lượng, có giải pháp kết nối chặt chẽ giữa từng chuyên đề, từng lĩnh vực, từng đơn vị với công an các địa phương.
Quyết tâm xây dựng lực lượng an ninh kinh tế thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Cùng với việc đăng ký cư trú được thực hiện trực tiếp tại nơi cư trú hay là thực hiện online thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc là cổng dịch vụ công của Bộ Công an, thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, người dân có thêm một phương thức lựa chọn, đó là thực hiện qua ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Đây là quy định mới tại thông tư 66 của Bộ Công an về sửa đổi một số thông tư về cư trú, tạo nhiều thuận lợi cho người dân khi mà thực hiện các thủ tục như là đăng ký thường trú và tạm trú.
Theo quy định của luật cư trú, việc đăng ký tạm trú là nghĩa vụ của công dân, nghĩa là người thuê nhà bắt buộc phải thực hiện việc đăng ký tạm trú.
Tuy nhiên để thuận tiện, anh Tuấn Anh, chủ một trung cư mini, đã luôn chủ động liên hệ với người thuê nhà, hỗ trợ họ đăng ký tạm trú.
Nếu trước kia anh mang hồ sơ đăng ký tạm trú trực tiếp đến trụ sở công an phường, thì nay anh lựa chọn thực hiện thủ tục này thông qua ứng dụng VNeID.
Ví dụ sinh viên đến khai báo tạm trú tạm vắng thì cần mỗi cái điện thoại thông minh, người ta quét cái mã QR như trên kia thì là rất là dễ dàng, chỉ cần đánh điền hết thông tin vào thế là xong.
Ngày xưa là phải viết giấy viết rất là thủ tục rất là lằng ngoằng, giờ hiện tại là có cái VNeID rất là thuận tiện.
Trao đổi với từng hộ gia đình, có những gia đình mà có hộ cho thuê.
Thì tôi bảo là các đồng chí, các chủ gia đình ấy phải thông báo cho công an về tạm trú tạm vắng.
Và sau đó thì các gia đình đấy phải thông báo lại cho tổ dân phố biết là trong tổ dân phố mình bây giờ có bao nhiêu người đang cư trú.
Chỉ tính riêng địa bàn phường Láng Thượng có 572 cơ sở lưu trú với số lượng người tạm trú gần 16.000 người, trong đó phần lớn là các sinh viên.
Thời gian này, lực lượng công an phường cũng đang tập trung.
Vào công tác tuyên truyền, với việc người dân có thể thực hiện đăng ký cư trú trên ứng dụng VNeID, giúp giảm thiểu thời gian trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Hướng dẫn cho cán bộ cơ sở, đoàn thanh niên và sẽ đến gặp từng chủ nhà để hướng dẫn qua chủ nhà.
Sau đó chủ nhà sẽ có thể hướng dẫn cho những người thuê trọ để thực hiện đăng ký tạm trú.
Và chúng tôi cũng có thực hiện các đoạn video quay lại các thao tác trên ứng dụng VNeID.
Từ đó gửi qua các hội nhóm Zalo của.
Các chủ nhà và khi mà có người dân lên đăng ký trực tiếp thì chúng tôi cũng hướng dẫn trực tiếp như vậy.
Thì để người dân có thể nắm bắt và thực hiện thao tác dễ dàng trên ứng dụng VNeID.
Công tác tiếp nhận hồ sơ cũng sẽ đảm bảo đúng thời gian, đúng thời hạn đối với người dân hơn trước.
Cũng giảm tải rất nhiều cho lực lượng cảnh sát vực trong cái khâu việc sử dụng về mặt giấy tờ.
Vì tất cả bây giờ đều được sử dụng trên hệ thống máy tính và qua trên điện thoại.
Thì cũng có thể là người dân thực hiện được và cái tiếp nhận của lực lượng công an phường nó cũng sẽ đơn giản hơn, thuận lợi hơn rất nhiều.
Song song với phương thức trên, người dân vẫn có thể nộp hồ sơ đăng ký cư trú trực tiếp.
Tại cơ sở đăng ký cư trú hoặc trực tuyến qua cổng dịch vụ công đang áp dụng như lâu nay.
Trong thời đại kỹ thuật số, đăng ký tạm trú, tạm vắng online trên VNeID.
Trở thành giải pháp nhanh chóng và tiện lợi.
Giảm bớt phức tạp và rủi ro liên quan đến việc thực hiện thủ tục.
Tại cơ quan hành chính và giúp người dân tiết kiệm thời gian và công sức.
Thưa quý vị, với vai trò là Phó trưởng Công an thành phố Nam Định.
Phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Thiếu tá Phạm Văn Sơn đã phát huy những kinh nghiệm của một trinh sát hình sự.
Tìm ra những giải pháp sáng tạo cùng với tập thể đảng ủy lãnh đạo công an thành phố.
Tập trung xây dựng lực lượng và đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tình hình vi phạm pháp luật liên quan đến án gây thương tích.
Đặc biệt là số thanh thiếu niên hư, càn quấy thì có những lúc để diễn biến phức tạp.
Xuất phát từ tình hình này thì giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an thành phố.
Xây dựng kế hoạch 314 thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để tiến hành tuần tra quây giáp khép kín địa bàn.
Sau gần 5 năm triển khai tổ công tác đặc biệt.

Đã trở thành lực lượng mũi nhọn, góp phần phòng ngừa tội phạm cho thành phố Nam Định.
Đó chỉ là một trong nhiều phương án, kế hoạch mà Thiếu tá Phạm Văn Sơn.
Đã chủ động tham mưu cho công an thành phố trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là đấu tranh với tội phạm hình sự mang lại hiệu quả rõ nét.
Bản chất của đối tượng hình sự là côn đồ lưu manh và liều lĩnh.
Nên quá trình là đấu tranh với đối tượng thì gần như là đứng trên hai chuyên tuyến.
Thì cũng rèn luyện cái bản lĩnh của trinh sát.
Từ cái việc vây bắt, truy xét đến cái công tác là đấu tranh để khai thác, để làm rõ cái hành vi phạm tội của đối tượng.
thì mới hoàn thành được nhiệm vụ
Tôi đã có quá trình công tác 5 năm cùng với đồng chí Phạm Văn Sơn.
Từ khi đồng chí còn là một cán bộ trinh sát của đội hình sự.
Thì đồng chí luôn tỏ ra là một con người rất là gương mẫu.
Rất là giỏi trong quá trình trinh sát cũng như là các hoạt động về tố tụng.
Hiện tại thì trên cương vị là Phó trưởng công an thành phố phụ trách lĩnh vực hình sự.
Thì đồng chí luôn là con người sát sao với công việc, tận tâm.
Và truyền lại chúng tôi rất nhiều những kinh nghiệm quý báu.
Từ công tác đấu tranh mạnh với tội phạm hình sự.
Thiếu tá Sơn hiểu rằng công tác phòng ngừa vẫn là quan trọng nhất.
Thời gian qua, anh đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các phường, xã.
Tăng cường tuyên truyền phương thức, thủ đoạn của tội phạm với nhiều hình thức.
Phát loa truyền thanh, đăng tải tin bài trên fanpage.
Cảnh sát hình sự Công an thành phố Nam Định, thành Nam quê tôi.
Với những cách làm sao?

Chỉ đạo xác định đúng đối tượng, địa bàn.
Tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố Nam Định đã được kiềm chế.
Giảm 22 vụ so với cùng kỳ năm 2022.
Tỷ lệ điều tra khám phá án duy trì ở mức cao 96,9%.
Trong đó, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Tôi thường xuyên đi xa nhà, thi thoảng mới về thì coi như là thấy an ninh coi như là rất là tuyệt vời.
Các anh coi như là gác chốt rất vất.
Rất là tốt.
Về an ninh coi như là quá mỹ mãn.
Chưa bao giờ được như thời gian gần đây.
Mà yên tâm lắm.
Trong nhiều năm liên tục.
Từ 2019 đến 2020.
Được bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Chiến sĩ thi đua toàn lực lượng năm hai nghìn.
Là những ghi nhận xứng đáng.
Đối với những nỗ lực cống hiến.
Của Thiếu tá Phạm Văn Sơn.
Đây cũng sẽ là động lực.
Để anh cùng đồng đội.
Tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì bình yên thành Nam.
Thưa quý vị.
Được quay trở về với quê hương.
Có lẽ là ước vọng của rất nhiều người.
Đặc biệt là những người đã từng vướng vào vòng lao lý.
Tại Sơn La.
Trong những năm trước thì nhiều người.
Chỉ vì tin theo luận điệu xấu.
Và lời rụ rỗ không làm mà vẫn có ăn.
Nên đã vi phạm pháp luật nhiều.
Vâng, năm mới đã đến với mỗi bản.
Làng vùng cao Sơn La.
Và nhiều người đi theo các đối tượng xấu.
Đã chấp hành án trở về địa phương.
Tu trí làm ăn, làm lại cuộc đời.
Xây dựng gia đình ấm no hạnh phúc.
Trên chính quê hương đồng bào Mông.
Trong căn nhà hơn 40 mét.
Tuy còn khó khăn.
Nhưng năm mới này.
Mùa A Kỷ đã được trở về với người thân.
Là người đã từng tin và nghe theo các đối tượng xấu.
Đi sang bên kia biên giới.
Để cùng thành lập nhà nước Mông.
Khi sang tới nơi.
Mùa A Kỷ mới vỡ mộng.
Vì cuộc sống ấm no.
Không làm mà vẫn có ăn của các đối tượng. Tôi vào trong đấy nhìn ra.
về đoàn tụ gia đình
Ngày đêm mong nhớ được về đoàn tụ gia đình. Giống như Mùa A Kỷ.
Mùa A Dơ ở xã Háng Đồng.
Cũng từng đi theo cái gọi là nhà nước Mông.
Rồi bị tòa tuyên án 8 năm vì tội.
Trốn đi nước ngoài nhằm chống chính quyền nhân dân.
Tuy cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng được sự quan tâm của chính quyền.
Và lực lượng công an.
Cuộc sống hôm nay của Mù A Dơ.
Đã dần ổn định.
Về những cái đấy thì.
Theo bản thân em là không có.
Những người Mông thì không nên đợi cái đấy.
Ở đâu thì mình cứ nghe lời chính phủ.
Phấn đấu để mà làm cho bản thân mình.
Gia đình mình hạnh phúc thôi.
Tôi là trưởng bản, bí thư của bản.
Trong những năm qua.
Những người theo cái gọi là nhà nước Mông.
Đã được bản và chính quyền công an hỗ trợ.
Để về địa phương làm lại cuộc đời.
Là người Mông ở Háng Đồng.
Tôi thấy không có cái gì.
Gọi là không làm mà vẫn có ăn.
Cuộc sống sung sướng cả.
Thì lực lượng an ninh luôn chủ động.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền.
Tuyên truyền để nâng cao.
Cái cảnh giác.
Đối với bà con nhân dân.
Qua đó thì là bà con nhân dân.
Là nắm vững được.
Phương thức, thủ đoạn.
Âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Và các loại tội phạm.
Để cùng lực lượng công an.
Phòng chống và đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Với sự cố gắng linh hoạt.
Áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Bắc Yên nói chung.
Và công an cơ sở nói riêng.
Đã đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động.
Thành lập nhà nước Mông trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Giải quyết rứt điểm các vụ việc.
Phức tạp xảy ra trên địa bàn.
Năm mới, cuộc sống mới đã đến với.
Người dân vùng cao ở nơi đây.
Những mô hình kinh tế mới.
Được gây dựng từ nguồn hỗ trợ ban đầu của nhà nước.
Bắt đầu phát huy hiệu quả.